Đầu người khoảng 104 triệu đồng, thu hút đầu tư nước ngoài đạt hơn 1,9 tỷ đô la Mỹ, có 3.520 số doanh nghiệp thành lập mới với tổng số vốn đăng ký hơn 32.000 tỷ đồng. 133 trên 133 xã của tỉnh Đồng Nai đã đạt chuẩn nông thôn mới, địa phương đang hướng đến đơn vị cấp tỉnh được công nhận hoàn thành xây dựng nông thôn mới trong năm 2019. Chiều nay, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp mặt báo chí đầu năm 2019. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Tại đây, phóng viên báo chí đặt nhiều câu hỏi liên quan đến các vấn đề về xây dựng đô thị thông minh.
Công tác cải cách hành chính, thực hiện các nội dung về thu nhập tăng thêm, xử lý sai phạm của cán bộ đảng viên.
Trả lời câu hỏi của báo chí, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố có nhiều nỗ lực trong việc phát huy nguồn lực xây dựng đô thị thông minh.
Xây dựng đô thị sáng tạo phía Đông trên nền tảng phát triển kinh tế số và kinh tế tri thức.
Việc triển khai các nội dung đề án theo tinh thần nghị quyết 54 của Quốc hội đạt một số kết quả.
Các cơ chế chính sách ban hành góp phần sắp xếp, tinh gọn bộ máy tổ chức.
Khuyến khích nâng cao hiệu quả làm việc của cán bộ viên chức, thu hút các chuyên gia.
Nhà khoa học tài năng đặc biệt tham gia đóng góp cho sự phát triển của thành phố.
Về vấn đề quản lý, sử dụng đất công và công tác đền bù, giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Trong đó nổi cộm là những vụ việc liên quan đến khu đô thị mới Thủ Thiêm vẫn còn tồn tại.
Đảng bộ quyết tâm xử lý triệt để vấn đề, giải quyết thỏa đáng quyền lợi hợp pháp của người dân.
Vấn đề xử lý cán bộ có sai phạm thời gian qua, thành phố chủ động đề ra các giải pháp.
Để kịp thời phát hiện, xử lý sai phạm nhằm thực hiện tốt nghị quyết của Đảng về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng trên tinh thần thẳng thắn khách quan.
Có 3 bài học về công tác cán bộ được Đảng bộ đúc rút, đó là cái gì đúng thì làm, không đúng không làm.
Nếu chập chờn thì đưa ra thảo luận tập thể.
Thứ hai là nguyên tắc tập trung dân chủ. Nếu thấy phức tạp thì phải đem ra thảo luận trong dân chủ.
Việc này giúp làm việc và hành xử an toàn.
Bài học thứ ba là nhạy cảm chính trị, làm lãnh đạo càng cao thì phải biết quyết định của mình ảnh hưởng đến càng nhiều người.
Sáng nay, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã tổ chức.
Tổng kết phong trào công nhân viên chức lao động và hoạt động công đoàn thủ đô năm hai nghìn.
Triển khai nhiệm vụ và phát triển phong trào thi đua năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá.
Trong năm 2018, các cấp công đoàn thủ đô đã làm tốt công tác chăm lo.
Bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị trong năm 2019.
Tổ chức công đoàn thủ đô phải đi đầu gương mẫu trong thực hiện các cuộc vận động của thành phố.
Thực hiện tốt chủ đề năm, nâng cao hiệu quả của hệ thống chính trị.
Bên cạnh đó tiếp tục chăm lo quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của người lao động.
Phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra giám sát việc thực thi các chế độ.
Chính sách của người lao động, từ đó kiến nghị các cơ quan cấp trên để nghiên cứu giải quyết.
Chiều nay, tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Thành phố Hà Nội đã thông tin về việc chặt hạ, đánh chuyển gần 500 cây xanh tại đường Láng.
Và dự án xén đường mở rộng đường láng đoạn từ Cầu Giấy đến ngã tư Sở.
Theo đó, việc chặt hạ đánh chuyển số cây xanh này nhằm từng bước giảm thiểu ùn tắc giao thông trên địa bàn.
Thành phố đã triển khai dự án xén mở rộng đường Láng với tổng mức đầu tư hơn 64 tỷ đồng.
Tổng chiều dài toàn tuyến khoảng 4 km, điểm đầu tuyến là Cầu Giấy, điểm cuối tuyến là ngã tư Sở.
Trên cơ sở mặt đường hiện trạng, đơn vị thi công sẽ xén hè bên phải tuyến từ Cầu Giấy đến ngã tư Sở.
Để mở rộng mặt đường thêm trung bình 3,5 mét, xây mới vỉa hè rộng 1,5 mét tiếp giáp phần xe chạy.
Theo ông Ngô Mạnh Tuấn, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Dự án chỉ chặt xén đánh chuyển cây phía bờ sông, giữ nguyên toàn bộ cây ở giải phân cách giữa hiện nay.
Trong đó đánh chuyển 371 cây, chặt hạ 105 cây.
Sau khi hoàn thành dự án, thành phố Hà Nội sẽ trồng lại hơn 3.000 cây xanh thuộc các loại như phượng tím, ban, tường vi, ngọc bút, hoa giấy.
Hôm nay, tỉnh Bình Phước đã long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 40 năm chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng ngày bảy tháng 1 năm 1979, ngày bảy tháng 1 năm hai nghìn.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống anh hùng.
Của lực lượng vũ trang và nhân dân ta trong cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và cùng quân dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng.
Quân đội và nhân dân hai nước đã kề vai sát cánh, đồng cam cộng khổ.
Hiệp đồng tác chiến, bảo vệ vững chắc chủ quyền độc lập tự do của hai dân tộc.
Hiện nay quan hệ đối ngoại giữa Bình Phước với các tỉnh giáp biên Campuchia đang ngày càng phát triển bền chặt.
Bình Phước hiện có 4 dự án đầu tư trong lĩnh vực cao su và điều tại Campuchia.
Với tổng số vốn trên 148 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, hai bên cũng phối hợp chặt chẽ trong công tác tìm kiếm.
Quy tập hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh trong thời kỳ làm nhiệm vụ quốc tế cao cả. Năm 2018, mức độ hài lòng của cộng đồng doanh nghiệp đối với ngành hải quan đã được cải thiện ở hầu hết các nội dung khảo sát so với năm 2015. Đây là
Thông tin tại hội thảo công bố kết quả khảo sát mức độ hài lòng của doanh nghiệp về việc thực hiện thủ tục hành chính trong hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa năm 2018 do Tổng cục Hải quan công bố vào sáng nay. Trong thời kỳ hội nhập kinh tế, việc đảm bảo thông suốt trong thực hiện các thủ tục hành chính xuất nhập khẩu là một trong những đòn bẩy để thúc đẩy doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này phát triển, tăng cơ hội cạnh tranh cho các doanh nghiệp. Chỉ số hài lòng của doanh nghiệp về hải quan và chỉ số qua biên giới, tín nhiệm của người dân doanh nghiệp tăng gấp đôi trong những năm qua. Cộng đồng doanh nghiệp sẵn sàng ủng
ở hầu hết các nội dung khảo sát so với năm hai nghìn mười năm

Đã và đang nỗ lực thực hiện cải cách trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là cải cách thủ tục hành chính trong hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa, như chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm, hệ.

Tất cả các nơi để trình bày về việc chưa có lương do chính phủ đóng cửa.
Ngay kể cả việc đóng học cho các con tôi cũng thế.
Tôi đã phải xin nộp tiền học muộn cho các cháu.
Nhiều nghị sĩ kêu gọi Tổng thống Donald Trump chấp thuận dự thảo ngân sách.
Do Đảng Dân Chủ mới thông qua tại Hạ viện gần đây.
Để giảm bớt một phần khó khăn cho các nhân viên liên bang.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Mỹ vẫn kiên định với quan điểm.
Chỉ chấp thuận dự thảo khi có cả tiền xây dựng bức tường biên giới với Mexico.
Chính phủ Indonesia đã quyết định phân bổ khoảng 1,1 tỷ đô la Mỹ.
Từ ngân sách nhà nước năm 2019 cho công tác dự đoán và giảm nhẹ thiên tai.
Tăng gấp đôi so với năm 2007.
Chính phủ Indonesia cũng bắt đầu chuẩn bị cơ chế bảo hiểm thiên tai.
Bằng cách tạo nguồn quỹ trị giá.

Nhằm giúp tăng tốc độ phục hồi của các khu vực bị ảnh hưởng.
Quỹ có thể được giải ngân trên cơ sở tính đến mức độ ảnh hưởng của thiên tai.
Bao gồm số nạn nhân và mức thiệt hại vật chất.
Indonesia phải hứng chịu những thảm họa động đất sóng thần.
Gây thiệt hại lớn về người và của.
Trận động đất mạnh kèm theo sóng thần xảy ra ngày 28 tháng 9.
Tại đảo Sulawesi và đợt sóng thần do núi lửa Anak Krakatoa.
Phun trào ngày 22 tháng 12 tại eo biển Sunda.
Đã cướp đi sinh mạng của ít nhất.
370 người, làm hơn 1.400 người bị thương và khoảng 5.130 người mất tích.
Trước đó, vào đầu tháng 8 tại đảo Lombok đã xảy ra hai trận động đất.
Cường độ 6,4 và 7 độ Richter, làm trên 400 người thiệt mạng.
Săn phẳng hàng chục nghìn ngôi nhà, đền thờ và khiến khoảng 20.000 người phải đi sơ tán.
Tỷ lệ trẻ sơ sinh tử vong trong năm 2018 của Cuba là
Thấp nhất trong lịch sử.
Và là lần đầu tiên dưới mức 0,4.
Năm qua cũng là năm thứ sáu liên tiếp Cuba có mức tỷ lệ trẻ sơ sinh tử vong.
Do khuyết tật bẩm sinh dưới một.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Cuba hạ được tỷ lệ trẻ sơ sinh tử vong.
Xuống mức thấp nhất lịch sử.
Với chỉ số của năm 2017 là 0,4044% và là năm thứ 11 liên tiếp Cuba.
Có tỷ lệ này thấp hơn 0,5.
Cụ thể trong năm qua, Cuba đón 116.320 trẻ ra đời.
Tăng thêm 1.349 trẻ so với năm 2013.
Trong khi số trẻ em dưới 1 tuổi bị tử vong chỉ là 400.
Ít hơn 4 trường hợp so với năm 2017.
Việc hoàn thiện mô hình bác sĩ và y tá gia đình.
Trình độ phát triển của y học di truyền cộng đồng tại Cuba.
Và chương trình quốc gia về chẩn đoán, kiểm soát và phòng ngừa.
Các khuyết tật bẩm sinh và các bệnh di truyền.
Là những yếu tố quan trọng mang lại bước tiến bộ trong năm qua.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày.
Của truyền hình nhân dân.
Theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.